Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Đặng Anh Hùng.
Trú tại thành phố Đồng Hới, Nguyễn Trường Quyền, trú tại huyện Quảng Ninh.
Trần Thị Hương, chú tại tỉnh Đắk Lắc về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an xã Bảo Ninh tiến hành kiểm tra lưu trú.
Tại khách sạn Osaka thuộc thôn Đông Dương, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới.
Phát hiện bảy nam nữ thanh niên có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại phòng nhiều bộ dụng cụ để sử dụng ma túy và các tinh thể màu trắng.
Mà các đối tượng khai nhận là ma túy dạng ketamin.
Qua test nhanh, các đối tượng này đều có kết quả dương tính với các chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.